Đề là Vĩnh Hằng, với 11 bài thơ tập trung viết về quần đảo Trường Sa.
Qua những tứ thơ của mình, Nguyễn Minh Cường đã vẽ nên một bức tranh về Trường Sa thật đẹp, thật nên thơ.
Anh đã gửi vào đó suy nghĩ của người lính đảo khi đứng trước biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.
Đây cũng là phần được tác giả tâm đắc nhất trong toàn bộ tập thơ và chiếm số lượng nhiều nhất của mỗi phần. Cái đoạn thơ mà với cái tiêu đề Vĩnh Hằng đấy, đó là những bài thơ, những cảm xúc của tôi về Tổ quốc, về cuộc đời người lính, về những điều lớn lao thì được đưa vào đây. Đấy thì tôi nghĩ rằng là.
Tôi ơi, xin đừng quay lại. Trên sân trường vạn tiếng ve rơi, muôn cánh phượng hiên giảng đường tan tác, tuổi thơ ngây bên thềm nắng vỡ rồi.
Với những câu chữ không quá trau chuốt nhưng đầy lắng đọng, Mắt đàn ông dường như đã trở thành con mắt dẫn người đọc qua những miền thơ ca mà Nguyễn Minh Cường ghé thăm và luyến nhớ.
Chân thực, mộc mạc như chính tên gọi của tập thơ, Mắt đàn ông là góc nhìn đa chiều của người lính về những sự vật, sự việc trong cuộc sống hàng ngày.
Vậy với những người trong nghề, họ đánh giá và cảm nhận như thế nào về tập thơ này của Nguyễn Minh Cường?
Chúng tôi mời quý vị và các bạn hãy cùng trò chuyện với nhà thơ Đoàn Văn Mật, là biên tập viên ban thơ của tạp chí Văn nghệ Quân đội về vấn đề này.
Vừa qua thì Nguyễn Minh Cường có cho ra mắt tập thơ.
Mắt đàn ông. Vậy anh đánh giá như thế nào về tập thơ đó của Nguyễn Minh Cường?
Cái đánh giá đầu tiên của tôi với lại cái tập thơ Mắt đàn ông của Nguyễn Minh Cường thì cái cảm giác là rất là hưng phấn và thấy rằng rất hấp dẫn ở cái độ là cái hình thức của cái tập thơ nó rất đẹp.
Một cái tập thơ mà được làm phải nói là rất kỳ khu, đấy, nhờ một họa sĩ nổi tiếng làm.
Cái thứ hai, cái ấn tượng của tôi với một cái tập thơ của Nguyễn Minh Cường là Nguyễn Minh Cường là một người lính.
Và trong cái con mắt của Nguyễn Minh Cường đối với cái tập thơ này thì là thứ nhất nó thể hiện bằng cái độ rắn giỏi.
Rắn giỏi ở đây là rắn giỏi của câu chữ.
Thứ hai là những đề tài, tôi cho rằng Nguyễn Minh Cường thể hiện ở những đề tài rộng.
Cái đề tài rộng của Nguyễn Minh Cường là đã được lọc qua một cái tâm hồn, cái cảm xúc mà Cường là người hướng tâm.
Tức là Cường giao hòa được giữa cái tôi cá nhân và với những cái đề tài lớn thì giao hòa được nó và nó trở thành một cái nét riêng trong thơ Nguyễn Minh Cường.
Cái câu chữ trong thơ Nguyễn Minh Cường ấy thì tôi cho rằng có những cái động từ mà tưởng rằng nó rất thô.
Mộc thôi, nhưng mà đi vào thơ thì nó lại là cái mới.
Và nó làm cái mới đó khi mà anh không cần gọt giũa cái đó, nhưng mà anh đi vào cái hình ảnh khác, anh gọt giũa hình ảnh khác.
Thì cái đó nó tự nhiên nó thành một cái ngôn ngữ mà nó tạo nên cái ấn tượng đối với người đọc.
Để chào đón năm mới 2017, Làng Văn hóa Du lịch các dân tộc Việt Nam đã tổ chức nhiều hoạt động văn hóa văn nghệ đặc sắc với chủ đề.
chào năm mới hai nghìn mười bảy
2017, món ăn đầu năm. Hãy cùng chúng tôi trải nghiệm những hoạt động hết sức đặc sắc này.
Với chủ đề Chào năm mới 2017, món ngon đầu năm, trong khuôn khổ chương trình đã giới thiệu đến du khách không gian ẩm thực, sản vật của các địa phương như Hà Nội, Hòa Bình, Lạng Sơn, Sóc Trăng.
Điểm nhấn của hoạt động là không gian ẩm thực món ngon Sơn La với các gian hàng giới thiệu các món ăn đặc sắc của đồng bào Mông, Thái như thắng cố, men mén.
Nướng, xôi ngũ sắc, thịt nướng, v v.
Không chỉ thưởng thức các món ăn đặc sắc của các vùng miền, du khách còn được chiêm ngưỡng hàng trăm bức ảnh giới thiệu về các hoạt động đã diễn ra tại làng văn hóa du lịch các dân tộc trong suốt thời gian vừa qua.
Một trong những hoạt động chủ điểm thu hút du khách lần này là những tiết mục diễn tấu dân ca, dân vũ của đồng bào các dân tộc đang sinh sống tại đây.
Hầu hết đồng bào các dân tộc cái dịp mà khi mà lễ.
Chuyển mùa, khi mà Tết đến xuân về là những dịp những hoạt động dân ca dân vũ được khởi sắc một cách mạnh mẽ nhất.
Do đó thì làng thường mời các cộng đồng dân tộc để luân phiên giới thiệu những nét đặc sắc qua dân ca dân vũ.
Và đó chính là những câu chuyện, những làn điệu, những gửi gắm, những tâm tư của đồng bào các dân tộc tới thiên nhiên, môi trường, tới các cộng đồng dân tộc.
Đến khu làng của người Ê Đê, nhiều khán giả tưởng chừng.
Như đang đứng giữa mảnh đất cao nguyên đầy nắng gió qua những tiết mục rộn rã, tưng bừng của những người con Ê Đê.
Là nhạc cụ đặc trưng của người Ê đê, chiếc đinh năm có mặt trong mọi sinh hoạt văn nghệ cộng đồng của đồng bào.
Mọi tâm tư, tình cảm của con người đều được gửi gắm qua những điệu hát ai rai và diễn tấu đinh năm.
Đinh năm thì đó là một nhạc cụ rất là độc đáo của đồng bào dân tộc Ê Đê.
Nó là thường thường tất cả các vui buồn.
Lẫn lộn thì đều có đinh năm được thổi do các nghệ nhân.
Cũng như là ở trong buôn làng thì các già luôn luôn lấy kệ nhân cái đinh năm để như một lời tâm tình ạ.
Cứ hát lên rồi cứ ai ray lên là như một cái lời gửi gắm đến tất cả mọi người.
Một cái tâm tư tình cảm của các già gửi đến mọi người trong cái hoàn cảnh nào đó.
Nếu người dân Ede tự hào về những làn điệu Aray say đắm lòng người.
Cùng với chiếc đinh năm đặc trưng.
Thì người dân Khmer luôn tự hào là dân tộc lưu giữ nhiều điệu múa truyền thống đặc sắc như múa Rom Bông, Lâm Lêu, Saravan.
Chính vì điều đó, khi có điều kiện đến làng văn hóa du lịch các dân tộc Việt Nam.
Du khách thường ghé thăm ngôi nhà của người Khmer để được thưởng thức những điệu múa này.
Là nghệ nhân ưu tú của tỉnh Sóc Trăng, bà Lâm Thị Hương nắm giữ khá nhiều những điệu múa của dân tộc mình.
Với mong muốn mọi người đều biết và hiểu về những điệu múa độc đáo của dân tộc.
Nhiều năm nay, bà đã chuyển về làng văn hóa du lịch các dân tộc sinh sống.
Và trình diễn các điệu múa của người Khmer mỗi khi có du khách yêu cầu.
Chia tay với cộng đồng dân tộc tại khu làng 3, đến với khu làng 1.
Du khách cũng được chìm đắm trong không gian văn nghệ đặc sắc của đồng bào các dân tộc nơi đây.
Từ xa vẳng lại, lời ca da diết của điệu then cùng với sự hòa âm của cây đàn tính.
Đã đưa du khách vào không gian của người Tày thật nhẹ nhàng.
không cần phải đứng trên xe
không cần phải đứng trên xe
Sân khấu lộng lẫy.
Bất cứ chỗ nào.
Những nghệ nhân này đều có thể trình diễn những khúc then làm say đắm lòng người.
Lần đầu tiên đến với làng văn hóa du lịch các dân tộc Việt Nam.
Trần Thị Bình cùng nhóm bạn của mình đã ghé thăm khu nhà của người Mường.
Được lắng nghe.
Những khúc hát ví đặc sắc của người Mường.
Đã giúp Bình cùng bạn bè của mình hiểu hơn về những nét văn hóa dân tộc Mường nói riêng.
Cũng như các dân tộc anh em nói chung.
Tức là người Mường thì cũng gặp rất là nhiều rồi.
Nhưng mà chưa bao giờ được trực tiếp nghe những cái làn điệu của họ.
Thì hôm nay cũng đến đây.
Vô tình là đến đây thôi.
Thì cũng biết được đây là cái điệu ví của người Mường.
Em thấy mới lần đầu tiên nghe thì em thấy là những cái ca từ của họ ấy.
Thì chủ yếu là về quê hương đất nước.
Em thấy nó rất là có ý nghĩa.
Hôm nay là lần đầu tiên đến cái làng văn hóa dân tộc.
Và vô tình đi ngang qua cái khu của người Mường này.
Đấy là lần đầu tiên tôi được nghe các câu ví của người Mường.
Mặc dù họ hát chay nhưng mà nghe nó rất truyền cảm.
Em cũng hiểu thêm được là văn hóa các dân tộc.
Và đặc biệt là văn hóa của dân tộc người Mường.
Nếu không có thời gian đi sâu vào các khu làng để thưởng thức.
Những làn điệu dân ca, dân vũ của đồng bào.
Du khách vẫn có thể thưởng thức không gian nghệ thuật.
Ngay tại sân khấu của làng ba.
Với các tiết mục do câu lạc bộ nghệ thuật đến từ Mai Châu, Hòa Bình biểu diễn.
Không chỉ được thưởng thức các làn điệu dân ca, dân vũ của cộng đồng các dân tộc.
Trong dịp này, du khách còn được tham gia trải nghiệm.
Nhiều trò chơi dân gian của đồng bào các dân tộc.
Những trò chơi dân gian tưởng chừng như đơn giản.
Nhưng đòi hỏi sự khéo léo cao của mỗi người chơi.
Đây cũng là những trò chơi được chơi nhiều.
Trong các ngày lễ hội, ngày Tết của đồng bào các dân tộc.
Những hình ảnh về các trò chơi dân gian đặc sắc tại làng văn hóa du lịch các dân tộc Việt Nam.
Cũng đã kết thúc chương trình Đời sống văn nghệ tuần này.
mọi ý kiến đồng góp của quý vị xin gọi về số điện thoại bốn mươi ba hai trăm sáu mươi sáu chín nghìn năm trăm linh tám
Hoặc gửi về hòm thư điện tử phongvanhoa@nhandan.org.vn.
Kính chào tạm biệt.